Thực hiện được cái hành vi mà mua bán hóa đơn ma đó. Em giao chị Bảy của công ty kia, chị nhớ mà làm quyết toán sớm cho em đi nhá. Để tránh sự nhòm ngó từ cơ quan chức năng, hàng tháng các công ty đối tượng sử dụng bán hóa đơn phải làm và nộp đầy đủ báo cáo thuế thể hiện công ty đó có kinh doanh và có doanh thu đầu vào, đầu ra như doanh nghiệp kinh doanh thật. Khi một trong số các công ty có dấu hiệu bị phát hiện thì các đối tượng sẽ ngừng sản xuất hóa đơn cho công ty đó. Có một công ty đang không ổn đây. Nếu có vấn đề thì bỏ luôn đi. Ừ. Để thực hiện được cái hành vi vi phạm này thì đòi hỏi là các đối tượng phải có.
Trình độ, có cái sự hiểu biết nhất định từ việc là thành lập doanh nghiệp, thành lập công ty đến việc.
Làm thậm chí các đối tượng còn tạo cho cái vỏ bọc đó là làm các cái báo cáo quyết toán các vấn đề.
Doanh thu đầu vào đầu ra để có thể là tạo ra cái vỏ bọc với các cơ quan chức năng, với những người.
Xung quanh rằng đây là một cái doanh nghiệp có hoạt động sản xuất kinh doanh thực tế như những công.
Ty khác, nhưng thực chất là để bọn chúng có thể xuất hóa đơn, mua bán hóa đơn để chiếm đoạt tiền thuế của.
Nhà nước cũng như là thể hiện cái hành vi trốn thuế. Và rõ ràng là với cái chiêu thức này thì đã.
Dễ dàng qua mặt được các cơ quan chức năng.
Bởi cái sự tạo bình phong cho mình như vậy và nó cũng là tiềm ẩn cái hậu quả rất lớn cho cái vấn.
Đề một cái môi trường kinh doanh lành mạnh. Bây giờ là chị đi làm việc với từng công ty một và lấy hết.
Quyền về đây cho em. Các đối tượng thường lập ra các công ty ma. Các công ty này thường có tên trụ sở nhưng.
Thực tế không có hoạt động. Giám đốc là những người có trình độ thấp. Danh sách hôm qua em đã gửi.
Hoạt động của các công ty ma này thường xuất hóa đơn nhưng không có hoạt động và với số lượng lớn.
Mua lại công ty kém hiệu quả nhưng vẫn còn hóa đơn để sử dụng.
Công ty đó và thay đổi người đại diện pháp luật để trốn tránh cơ quan thuế, sau đó lợi dụng sự thông.
Thoáng trong đăng ký, thay đổi đại diện pháp luật và chuyển nhượng thành công ty mới, sau đó đăng ký.
Hóa đơn để đối tượng này sử dụng hóa đơn để mua bán. Chúng ta phải xem xét lại việc cái chế độ mà.
Quản lý về việc mua bán hóa đơn chứng từ. Chúng ta phải đưa ra những cái thông tin, những cái.
Biện pháp phòng ngừa cho nạn nhân. Ví dụ như là anh phải kiểm tra lại, đúng không ạ, những cái thông tin của doanh nghiệp.
Cá nhân trên cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế chẳng hạn. Và bây giờ Tổng cục Thuế người ta.
Cũng đã đưa ra một cái cách phòng tránh mới, đó là về cái hóa đơn điện tử có mã xác thực. Ở đây khi.
Hóa đơn điện tử có mã xác thực đó để cho nạn nhân người ta có thể tìm hiểu một cách chính xác từng.
Cái hóa đơn đó có một cái mã riêng để xem là hóa đơn đó có phải là hóa đơn thực hay không. Thì tôi.
Nghĩ rằng đó cũng là một trong những cái cách mà trong tương lai sẽ hạn chế phòng tránh được rất.
Nhiều cái tình trạng mua bán hóa đơn ma.
Hoạt động tội phạm này chủ yếu hoạt động ở các địa phương có điều kiện phát triển như thành phố.
Hồ Chí Minh, Hà Nội. Sau khi lập doanh nghiệp ảo, mua được hóa đơn, chúng lập tức đưa đến các quận.
Thành phố, tỉnh khác để lừa đảo, bán và thu lợi bất chính. Bọn chúng thường có nhóm chuyên đứng ra tổ.
Chức hoặc thuê người thành lập doanh nghiệp ảo. Nhóm khác đảm nhận việc tìm kiếm địa bàn, đầu mối để.
Tiêu thụ hóa đơn, cung cấp hóa đơn cho các doanh nghiệp có nhu cầu. Thưa quý vị và các bạn, từ những
Vụ án thì có thể thấy là các đối tượng đã lợi dụng sự thông thoáng của luật doanh nghiệp, luật đầu.
Tư đã tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp trong việc đăng ký kinh doanh, cấp phép thành lập.
Và làm thủ tục pháp lý. Lợi dụng khoảng trống này thì đã có không ít doanh nghiệp được thành lập ra.
Không nhằm mục đích kinh doanh mà chỉ để mua bán hóa đơn, chiếm dụng tiền thuế của nhà nước. Do vậy.
Các cơ quan quản lý cần thẩm định kỹ lưỡng việc cấp phép thành lập, chuyển đổi loại hình, đồng thời.
Tăng cường kiểm tra sau cấp phép để hạn chế hoạt động mua bán hóa đơn. Tới đây, chương trình nhận.
Diện tội phạm cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Và thưa quý vị, những phân tích của chuyên gia trong tiểu mục nhận diện tội phạm thì cũng đã kết thúc chương trình An ninh toàn cảnh.
tạm biệt và hẹn gặp lại